Các em có thể được tuyển thẳng, cấp học bổng nếu có IELTS trên 5 chấm.
Mặc dù chương trình học ở phổ thông, ngoại ngữ vẫn được xác định là một trong 13 môn học.
Hiếm có trường nào học sinh được học các môn khác bằng tiếng Anh.
Một vài năm gần đây thì chứng chỉ IELTS quốc tế đã được các cái trường cấp 3 cũng như các trường đại học sử dụng rất là nhiều.
Vì vậy thì trong cái lộ trình cũng như là cái mục tiêu của nhà trường xác định tiếng Anh là một môn học mũi nhọn.
Nhà trường đã đưa cái tiêu chí là những bạn học sinh có chứng chỉ IELTS từ 5.5 trở lên.
Thì sẽ được tuyển thẳng vào lớp 10 của nhà trường.
Lên lịch trình cụ thể, nhiều gia đình đã sẵn sàng đầu tư cho con em học và luyện thi IELTS từ rất sớm.
Phương Vy mới học lớp 7 nhưng em đã được học IELTS từ nhiều năm nay với nhiều giáo viên khác nhau.
Vào thứ hai với thứ sáu thì con sẽ học với cô giáo viên người nước ngoài, học online. Còn.
Vào thứ bảy con sẽ học với lại cô người Việt Nam.
Thời gian rảnh thì con sẽ lên mạng và con sẽ tìm được những ứng dụng giúp con speaking, listening và grammar của con tốt hơn.
Đến hết cái tiểu học là các con cũng đã học có một cái lượng kiến thức nhất định rồi.
Thì đến lớp 6, lớp 7 thì các con vẫn tiếp tục bổ sung thêm kiến thức nền.
Rồi đến lớp 8, lớp 9 thì các con bắt đầu đi học để lấy các cái chứng chỉ, làm quen dần với các cái bài thi.
Thực tế, muốn giỏi ngoại ngữ, người học không thể học cấp tập trong một thời gian ngắn.
Mà phải là một quá trình dài luyện tập và để đạt hiệu quả.
Phụ huynh cần cân nhắc chương trình học, lứa tuổi, thời gian và cả tài chính nữa.
Nhiều cha mẹ cho con học trực tiếp trên lớp học, trung tâm cho đến học trực tuyến tại nhà.
Những học sinh kết hợp nhiều phương pháp.
Dạy khác nhau sẽ tiến bộ nhanh hơn.
Tuy nhiên, phụ huynh cần cân nhắc một chương trình học thật kỹ lưỡng.
Chọn những chương trình học với thầy cô uy tín.
Chuẩn quốc tế nếu không muốn tiền mất tật mang và đặc biệt tránh việc học nhiều nhưng hiệu quả ít. This is the best way for students to gain accurate pronunciation and fluent communication skills.
Năm nay, vào thời điểm này, nhiều học sinh lớp 9 cũng đã chuẩn bị xong cho mình một bộ hồ sơ đẹp để tuyển sinh vào lớp 10.
Trong đó có chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Như học sinh này, IELTS của em đã đạt 7.
Theo dự kiến sẽ được cộng 3 điểm ưu tiên.
Em thi IELTS cũng đợt tháng 11 năm 2023 vừa rồi.
Thì em được 7 chấm.
Với cả mục đích của em khi mà thi IELTS sớm như thế là để em có thể được cộng điểm vào trường Nguyễn Tất Thành.
Nhưng mà mới đây thì Bộ Giáo dục cũng ra cái công văn mới là sẽ không cộng điểm cho những học sinh mà được chứng chỉ quốc tế.
Em cũng đang khá băn khoăn về việc đấy.
Trường này những năm trước tuyển thẳng học sinh giỏi và có chứng chỉ ngoại ngữ IELTS từ 5.5 trở lên.
Thống kê mỗi năm, trường tuyển được khoảng 20 học sinh có chứng chỉ này, tương đương với 5% tổng chỉ tiêu.
Năm trước chúng tôi có chỉ tiêu là 405 học sinh vào 10.
Nhưng chúng tôi chỉ tuyển được khoảng 20 học sinh có chứng nhận IELTS và học lực giỏi, hạnh kiểm tốt.
Tương đương với khoảng độ gần 5%.
Trong khi đó là sau khi thống kê xong thì chúng tôi thấy rằng là những học sinh này.
Cũng có tham gia dự kỳ thi vào 10 của thành phố Hà Nội.
Và các em cũng đều đạt được điểm và đủ cái tiêu chuẩn để đỗ vào trường.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là với cái điều kiện đó thì học sinh rõ ràng là có thêm cái chứng nhận IELTS.
Cũng là rất là vất vả cho các em, áp lực thi này rồi tốn kém cho cha mẹ học sinh.
Năm nay thì chúng tôi quyết định là chúng tôi không tuyển thẳng đối với học sinh có IELTS nữa.
Trên thực tế, việc tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có quy định cụ thể tại Thông tư 11 năm 2000.
Trong đó, Bộ quy định chỉ có 4 nhóm học sinh được tuyển thẳng vào lớp 10 công lập là.
Học trường phổ thông dân tộc nội trú, là người dân tộc rất ít người, là người khuyết tật.
Đạt giải quốc gia, quốc tế về văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao, khoa học kỹ thuật.
Như vậy, việc có thêm một số nội dung ưu tiên tuyển thẳng đối tượng học sinh có chứng chỉ IELTS.
Hay chứng nhận học sinh giỏi cấp tỉnh vào lớp 10 trung học phổ thông là không đúng quy định.
thực ra thì cái việc tuyển thẳng đối tượng học sinh là không đúng quy định
Tổ chức tuyển sinh vào lớp 10 mà theo thông tư của Bộ thì vẫn được thực hiện và văn bản đang có hiệu lực.
Ở đâu đó một vài địa phương nào đó khi mà ban hành cái kế hoạch tuyển sinh thì sở có thể đã tham mưu với ủy ban.
Để đưa vào một số các cái nội dung mới hơn so với thông tư của Bộ thì như vậy là không đúng quy định.
Vì vậy cho nên là phát hiện cái chuyện này thì Bộ ban hành cái văn bản để yêu cầu các địa phương.
Khi mà đã ban hành các cái kế hoạch tuyển sinh thì phải thực hiện.
Đúng theo quy định tại thông tư.
Trường hợp nào mà khi ban hành mà có những nội dung đưa thêm vào.
Thí dụ như hiện nay chúng ta nói là đưa vào là tuyển thẳng này, hoặc là ưu tiên đối với những cái đối tượng học sinh.
Đoạt giải học sinh giỏi cấp tỉnh hoặc là có chứng chỉ ngoại ngữ nói chung ấy.
Thì là không đúng quy định của thông tư, cho nên Bộ yêu cầu là phải sửa ngay cái việc này.
Trong khoảng vài năm trở lại đây, cùng với quy chế tuyển sinh vào đại học xuất hiện thêm phương thức tuyển sinh cho đối tượng có chứng chỉ IELTS.
Thì nhiều địa phương cũng công bố cộng điểm ưu tiên hoặc tuyển thẳng những đối tượng có chứng chỉ IELTS.
Chính điều này đã tạo nên một cơn sốt học và luyện thi IELTS vô tội vạ, gây ra nhiều hệ lụy không tốt cho người học.
Về phía phụ huynh thì tôi cũng khuyên chân thành là các phụ huynh nên cho con học tiếng Anh theo cách là học tiếng Anh chứ không phải là học IELTS.
Đó, tức là chúng ta phải, con phải thực sự là học.
Đọc được một cái bài báo, đọc được một câu chuyện, phải đọc phải hiểu thực sự nó là cái gì.
Đó, và con xem được phim, con dùng ngôn ngữ được, chứ không phải con học đi học đi luyện đi 3 tháng nữa đi thi IELTS và phải 7 điểm cho mẹ.
Thì cái đấy là cái không phải là.
Đặc biệt là đối với học sinh còn cấp 2.
Nếu mà những học sinh cấp 3 mà chúng ta chuẩn bị đi du học rồi thì cái mục tiêu chúng ta đạt được điểm cao IELTS là rất là chính đáng.
Bởi vì khi đó chúng ta đang sử dụng.
Cho mục đích thực dụng nhất của mình.
Đón đầu cơn sốt học IELTS của các phụ huynh, các trung tâm ngoại ngữ, các khóa học IELTS online được quảng cáo mời gọi trên mạng xã hội.
Đang khiến cho người học bội thực thông tin và hoang mang vì thật giả lẫn lộn.
Không ít video của những TikToker tự xưng là giáo viên tiếng Anh, quảng cáo mời gọi mua khóa học mà chất lượng thì không ai kiểm chứng.
Hậu quả là học viên bị nhiễu loạn thông tin.
Và xuống tiền mua nhầm những khóa học không như mong muốn.
Bạn trẻ này mua khóa học luyện thi IELTS hơn một năm nay nhưng mới học được hơn một tháng đã bị tạm hoãn vô thời hạn.
Còn nam sinh này bị đẩy ra khỏi lớp học online vì thắc mắc về chất lượng giáo viên ở trung tâm Lê Yến.
Việc học tiếng Anh vẫn phải tiếp tục.
Học viên phải đăng ký lại khóa luyện nói ở trung tâm khác để theo đuổi mục tiêu lấy chứng chỉ IELTS càng sớm càng tốt.
Khi mà TikToker Trần Bảo ấy nói về giới thiệu về cô Lê Hoàng Yến là bằng cấp 8.5 IELTS.
Cộng thêm là giảng viên của Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia ấy, thì em tin tưởng và em đăng ký học cô ạ.
Hiện nay người người nhà nhà đi học IELTS và các đối tượng này đã viện vào cái mong muốn đấy để có thể có những hành vi lừa đảo các bạn sinh viên.
Học viên chỉ có thể nhìn thấy cô Lê Yến IELTS 8.5 qua những clip hướng dẫn học tiếng Anh trên mạng.
Theo thông tin từ người đã tham gia.
Phát huy tinh thần làm việc theo nhóm, tăng cường tính đoàn kết mà còn giúp rèn luyện sức khỏe.
Từ đó, các em đã hiểu thêm về cuộc sống của những người nông dân Việt Nam một nắng hai sương.
Hiểu thêm về công sức của người nông dân bỏ ra để các em có được bữa cơm ăn mỗi ngày.
Từ đó biết yêu thương và quý trọng giá trị sức lao động.
Những gì mà gia đình và nhà trường đang mang lại cho các em.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.